Còn tại Quảng Ngãi, nghi ngờ vợ có tình cảm với người khác, Trần Văn Lâm, chú huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã khóa cửa dùng xăng đốt vợ.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày hôm nay khi giữa Trần Văn Lâm và vợ là chị Trịnh Thị Thu Thủy xảy ra cãi vã.
Lâm đã lấy xăng tưới lên người chị Thủy rồi dùng lửa đốt cháy.
Chị Thủy bỏ chạy ra ngoài kêu cứu nhưng cửa cổng bị khóa chặt.
Nghe tiếng hô hoán, một số người dân đã trèo rào vào để dập lửa và đưa nạn nhân đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Nhưng do vết thương quá nặng, chị Thủy tiếp tục được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng để cấp cứu và điều trị.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra để xử lý đối tượng trước pháp luật.